Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Vũ Thị Nhung, chú tại xã Nhữ Hán, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra xử lý trước pháp luật.
Nhung đã lập một tài khoản Facebook mang tên Trần Quang Khánh, dùng phần mềm chuyển đổi giọng nói đàn ông.
Và kết bạn với một người phụ nữ tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Khi biết người phụ nữ này phát sinh tình cảm yêu đương, Nhung đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lấy lý do là giải quyết công việc, nhiều lần Nhung đã yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản với tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Vào tháng 9 năm 2021, nạn nhân đã nhiều lần đòi tiền không được, đã đến phòng hình sự công an tỉnh Hà Giang để.